Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h ngày 23 tháng 6 vừa qua, tại nhà nghỉ Ngọc Lam đã xảy ra xô xát giữa Nguyễn Minh Nguyên là con trai của bà chủ nhà nghỉ Ngọc Lam và Nguyễn Huy Hoàng, chú huyện Chơn Thành đang thuê trọ ở đây.
Nguyễn Huy Hoàng đã dùng dao đâm Nguyễn Minh Nguyên, sau đó Nguyên bỏ chạy vào vườn mít của nhà hàng xóm cách đó khoảng 300 mét.
Nhận được tin báo của gia đình bị hại, Công an xã Minh Hưng và Công an huyện Chơn Thành đã bắt được Nguyễn Huy Hoàng tại xã Tân Khai, huyện Hớn Quản và di lý về công an huyện để điều tra vụ án.
Còn Nguyễn Minh Nguyên được người dân phát hiện đã tử vong trong vườn mít cạnh nhà.
Một vụ án mạng đau lòng vừa xảy ra tại thôn Phước Thuận, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Nạn nhân là một em gái mới 18 tuổi, hung thủ lại chính là người cậu ruột trong gia đình.
Sau 5 ngày đêm vất vả truy lùng, Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được hung thủ và làm rõ nguyên nhân của vụ án.
Đêm ngày 17 tháng 6, khi em Ngân đang ở nhà một mình thì bị một nam thanh niên.
Dùng dao đâm chém liên tiếp, nạn nhân cố gắng chạy ra ngoài kêu cứu.
Nhưng đã gục xuống và tử vong sau đó.
Nghe giọng như nghe tiếng quớ quớ nữa, cái là qua lại hoàng lại là thấy nó nằm dưới rồi.
Nó bất bất động là chạy ngang qua là thấy.
Kiểu vượt quá tầm ngắm vậy, tầm nhìn vậy là nó không biết là con mình nằm ở đó.
Xa cái là quằn lộn lại là thấy nó nằm một đống.
Thứ nhất là máu và mạt với ố là coi như là dính bụi bặm nó lâm với máu là cái mạt là không thấy hết.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Hòa Vang cùng công an thành phố Đà Nẵng.
Đã lập tức có mặt để khám nghiệm hiện trường, thu được vật chứng quan trọng của vụ án.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường và ra soát các mối quan hệ của nạn nhân tại nơi cư trú.
Lực lượng điều tra đã xác định hung thủ là Võ Thành Tân, 38 tuổi, trú cùng địa phương.
Sau khi gây án, Tân đã bỏ trốn lên núi, do đó công tác truy bắt đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi cũng xác định rằng là đối tượng khi vào trong đó thì hiện nay là do.
Mùa khô hạn cho nên trên những cái đồi núi là nó không có nước uống.
Do vậy là chúng tôi cũng tập trung chú ý vào những cho lực lượng vào những phục những cái khe suối.
Chúng tôi tiếp tục theo vết đối tượng thì chúng tôi phát hiện những thông tin của quần chúng cung cấp.
Và qua các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi nhận định và phát hiện đối tượng di chuyển từ hướng.
Theo quốc lộ 1 theo hướng Nam và điểm đến nhiều khả năng là ở chỗ thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận.
Do vậy chúng tôi có một tổ công tác đã có mặt sớm.
Thì đến khoảng 9 giờ 15 thì chúng tôi phát hiện đối tượng xuất hiện tại cây xăng số.
9, phường Trung An của thành phố Phan Thiết.
Thì lực lượng tại chỗ và lực lượng của cảnh sát hình sự thành phố Đà Nẵng.
Cùng với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận tiến hành bắt giữ đối tượng ngay.
Đến dạng sáng ngày 24 tháng 6, đối tượng Tân đã được di lý từ Bình Thuận về Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an thành phố Đà Nẵng, hung thủ đã khai nhận hành vi của mình.
Khoảng 21 giờ 30, em từ nhà em đi qua nhà bán ăn.
Thì gặp bác Ngân vừa đi ra, em đâm bác Ngân hơi kế rồi bác Ngân chạy vô nhà.
Nó ngăn chặn vô nhà rồi nó ngăn chặn ngược trở lại.
Rồi em nhớ là em đâm sau lưng hắn một cái hắn quay lại.
Cái em đâm thêm cái thì cái vô ngực nữa, cái em bỏ chạy.
Thế là em đâm cái vô cổ là em biết khẳng định là bản nhân đã chết.
Rồi em mới trả.
Bắt giữ kịp thời hung thủ giết người dã man gây hoang mang dư luận.
Xảy ra trên địa bàn thôn Phước Thuận, xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã khẳng định quyết tâm tấn công tội phạm đến cùng của lực lượng công an thành phố.
Điều khiến dư luận quan tâm là giữa nạn nhân và hung thủ có mối quan hệ cậu cháu.
Chỉ vì một suy nghĩ lệch lạc, bệnh hoạn mà hung thủ đã gây ra nỗi đau lớn.
Không thể nào bù đắp cho gia đình nạn nhân.
Vụ việc này cũng là cảnh báo cho những ai đã, đang và sẽ có ý định.
Đi tìm tình yêu bằng bạo lực, bất chấp luân thường đạo lý.
Tin chúng tôi vừa nhận được, một đối tượng vận chuyển 1.280 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hải Dương bắt giữ vào rạng sáng nay.
Tại khách sạn Phương Nguyên, phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương.
Đối tượng Hoàng Mạnh Cường, chú phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Đang có hành vi vận chuyển số ma túy trên đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết, đây là đối tượng đã từng có hai tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã chuyển số ma túy trên đến bộ phận giám định để tiếp tục điều tra vụ việc.
Còn tại tỉnh Sơn La, đối tượng Hà Mạnh Quyền, chú xã Triềng Ban, huyện Mai Sơn.
Vừa bị công an huyện Yên Châu bắt khẩn cấp về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 24 tháng 6, hai đối tượng Tòng Văn Dũng và Lèo Văn Hùng.
Đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, bị tổ công tác đồn biên phòng Triềng On.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La phát hiện và bắt giữ về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 487 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 46,03 gram.
Một xe máy, hai điện thoại di động cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Đấu tranh mở rộng vụ án, lực lượng công an huyện Yên Châu đã bắt khẩn cấp đối tượng Hà Mạnh Quyền để tiếp tục điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng Quyền khai nhận đã thuê hai đối tượng Dũng và Hùng mua số ma túy trên ở bên kia biên giới.
Vận chuyển về thành phố Sơn La để tiêu thụ, nhưng khi Dũng và Hùng đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Từ tăng vật thu giữ của đối tượng gồm một gói giấy bên trong có một cục bột màu trắng nghi là heroin.
Một túi dụng cụ sửa chữa xe máy, đặc biệt là có một vam phá khóa.
Lực lượng công an tp Hòa Bình đã khám phá ra hung thủ của hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Đối tượng Đặng Đình Sơn, chú huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội vừa bị tổ công tác đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hòa Bình.
Tỉnh Hòa Bình bắt quả tang về hành vi mua bán vận chuyển tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, qua điều tra, lực lượng chức năng đã làm rõ đây là đối tượng gây ra hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Đặng Đình Sơn khai nhận đã thực hiện 12 vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Thủ đoạn của Sơn là ăn mặc lịch sự, mang cặp như công chức nhà nước, đi bộ trên khắp các tuyến đường trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Chọn những chỗ người dân để xe máy không có người trông coi để thực hiện hành vi phá khóa trộm xe máy.
Sau khi nhận được điện báo của công an tỉnh Lào Cai về một đối tượng trộm cắp chiếc ô tô mang nhãn hiệu CRV màu đen.
Không có biển kiểm soát đang trên đường tẩu thoát theo hướng Lào Cai Yên Bái.
Công an tỉnh Yên Bái đã triển khai lực lượng và nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Lê Hữu Chiến.
Trú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, là thủ phạm của vụ trộm cắp xe ô tô đang trên đường trốn chạy qua địa bàn.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Chiến khai nhận phát hiện chiếc xe ô tô để ở khu vực không có người trông giữ tại thành phố Lào Cai.
Chiến đã trộm cắp rồi sau đó điều khiển xe ô tô từ thành phố ra quốc lộ 70 đi Yên Bái.
Thì bị lực lượng chức năng công an tỉnh Lào Cai phát hiện truy đuổi.
Sau khi điều khiển xe chạy với tốc độ rất cao và manh động vượt qua hai chốt chặn của lực lượng chức năng huyện Bảo Yên.
Tỉnh Lào Cai. Đối tượng đã bị công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Được biết đối tượng Lê Hữu Chiến đã có tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản.
Còn tại Sơn La, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn cho biết đã bắt khẩn cấp đối tượng Đào Việt Anh.
Trú tại xã Trường Ban, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 22 tháng 6, đối tượng Đào Việt Anh đã trộm cắp chiếc xe máy của bà Hoàng Thị Khiệm.
chú huyện Mai Sơn, định mang đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Nhưng trên đường mang xe máy đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Lực lượng công an đã lập biên bản thu giữ tăng vật là chiếc xe máy mà Đào Việt Anh trộm cắp.
Hơn 2,8 mét khối gỗ vô chủ vừa bị lực lượng kiểm lâm hạt kiểm lâm huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình thu giữ.
Trong khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát lâm sản trên địa bàn huyện.
Lực lượng kiểm lâm huyện Minh Hóa đã nhận được tin tại bản Phú Minh, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa.
Có một nhóm đối tượng đang bốc một số lượng gỗ lên xe để đi tiêu thụ.
Sau khi nắm bắt và xác minh thông tin, hạt kiểm lâm Minh Hóa đã huy động lực lượng ập vào để bắt giữ các đối tượng trên.
Khi phát hiện có lực lượng kiểm lâm, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ được một xe ô tô mang biển kiểm soát 75K 4767, trên xe có chứa hơn 2,8 mét khối gỗ.
Được xác minh là gỗ rẻ cao thuộc nhóm 5.
Hiện hạt kiểm lâm Minh Hóa đã lập biên bản tạm giữ xe ô tô và toàn bộ số gỗ trên để tiến hành điều tra làm rõ.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Đến tối ngày hôm qua thì ba nạn nhân bị mất tích trong vụ lật xuồng trên lòng hồ thủy điện Đại Ninh vẫn chưa được tìm thấy.
Thông tin được Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Trước đó vào sáng sớm cùng ngày, các anh Nguyễn Văn Tuấn trú tại thôn Ninh Hòa, xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng.
Nguyễn Xanh Hướng quê Thừa Thiên Huế, tạm trú tại xã Ninh Gia và Nguyễn Văn Đạo trú tại xã Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc.
Đi xuồng bằng tôn từ cầu Đại Ninh hay còn gọi là cầu Đắc Ca vào khu vực thác Bảo Đại, xã Tà Hìn trên lòng hồ thủy điện Đại Ninh để thu mua sầu riêng.
Xuống đi được khoảng 1 km thì bị lật khiến cả ba người mất tích.
Vụ việc được báo đến cơ quan chức năng và công tác cứu hộ được thực hiện trong chiều qua nhưng vẫn chưa có kết quả.
Sông Đốc là một trong những cửa biển lớn của tỉnh Cà Mau. Cuộc sống mưu sinh của người dân nơi đây chủ yếu là khai thác thủy hải sản.
Phương tiện đi lại của họ hàng ngày đều phải dựa vào các phương tiện đò dọc, phà khách ngang sông.
Trong khi đó thì việc trang bị các loại phao cứu sinh lại rất hạn chế.
Không những các chủ phương tiện không chú trọng mà ngay cả những người dân tham gia trên các phương tiện này hàng ngày.
Cũng tỏ ra khá chủ quan. Phóng viên INTV Cà Mau đã có một số ghi nhận tại cửa biển sông Đốc thuộc huyện Trần Văn Thời.
Hàng tháng, vào khoảng ngày mùng 10 đến ngày 20 âm lịch, tất cả tàu, ghe đánh bắt thủy sản sẽ vào bờ.
Đây cũng là lúc sông Đốc tấp nập người lưu thông qua lại giữa hai bờ.
Các loại đò dọc, phà khách ngang sông hoạt động liên tục cả ngày lẫn đêm, làm gia tăng tình hình mất trật tự an toàn giao thông.
Thời điểm con nước ra vào, các cái phương tiện đánh bắt thủy sản này vào bờ.
Neo đậu dọc theo hai cái tuyến bờ sông Đốc.
Nhiều chỗ thì đậu ba bốn chiếc, cho nên là tiềm ẩn là nguy cơ là tai nạn giao thông.
Cộng theo đó là cái lưu lượng mà tham gia giao thông của các cái phương tiện phà ngang, rồi đò dọc, rồi đưa rước khách.
Cũng tiềm ẩn cái nguy cơ là gây mất trật tự an toàn giao thông.
Theo chính quyền địa phương, đa số các bến đò dọc tập trung ở những khóm trọng điểm.
Như khóm 1, khóm 4, khóm 7 và tất cả đều có điểm chung là rất ít đò dọc được trang bị các loại phao cứu sinh.
Đáng chú ý, qua công tác kiểm tra, hầu hết các chủ phương tiện đò dọc đều chưa qua đào tạo chứng chỉ chuyên môn.
Phương tiện lại chưa đăng ký đăng kiểm. Chú có nghĩ là nếu trên chuyến đò của mình mà không có cái áo phao như vậy thì sẽ nguy hiểm cho người đi tham gia đi đò không chú? Thì có, cái đó là cũng hiểu biết, cái đó là biết chạy đó là coi như là không có là bảo hiểm.
Song song với những chiếc đò dọc là các phà khách ngang sông.
Tại thị trấn Sông Đốc có 4 bến phà khách với hàng chục hành khách qua lại mỗi lượt.
Trong đó có cả phương tiện xe máy.
Thế nhưng mỗi chiếc phà chỉ trang bị vài cái phao tròn cùng đôi ba chiếc áo phao đã cũ.
Đó giờ thấy có chứ chưa có ai mặc lần nào hết chứ.
Nói chung ra mình sống vùng sông nước thì cũng biết lội cho nên thấy cũng an tâm.
Thấy thường thường mấy người dùng trên xuống thì thấy người ta đi người ta nhát.
Còn mình đi thường thì mình thấy cũng bình thường.
Ban chỉ huy công an huyện đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Phối hợp với cảnh sát giao thông thủy, thanh tra giao thông số 4 đóng trên địa bàn.
Và cùng cái chính quyền địa phương là công an thị trấn Sông Đốc.
Tuyên truyền như là đối với các phương tiện là phải đăng ký đăng kiểm rồi điều khiển.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau có mưa rào và rông mạnh.
Gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Quay trở lại với thời tiết tại các tỉnh phía Bắc.
Trong 2 ngày tới, khu vực phía Tây Bắc Bộ đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa rào rải rác và có nơi có dông, trưa chiều trời nắng.
Phía đông nam có nơi có nắng nóng.
Sang đến ngày 29, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Cần đề phòng khả năng có tố lốc và gió giật mạnh. Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 34 độ.
Đối với khu vực phía Đông Bắc Bộ, do hoạt động của đới gió Đông Nam.
Nên trời nhiều mây và có mưa rào vào sáng sớm. Ban ngày có nắng gián đoạn.
Đáng lưu ý.
Là khoảng ngày 29, ngày 30, cùng với sự nâng trục của giải hội tụ nhiệt đới.
Mưa rông diện rộng cũng sẽ xảy ra tại khu vực.
Cùng với mưa, nền nhiệt độ cũng nhanh chóng giảm.
Cao nhất ngày vào khoảng 29 đến 32 độ, thời tiết mát mẻ, dễ chịu hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày tới trời nhiều mây, có mưa rào và dông.
Trong đó ngày 28 và ngày 29 có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Cần đề phòng gió giật mạnh ở vùng ven biển.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Từ chiều tối đêm nay sang đến ngày mai.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp.
Nên trên khu vực các tỉnh Nam Trung Bộ sẽ có mưa lớn trên diện rộng.
Đặc biệt là khu vực các tỉnh ven biển.
Sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Bà con nơi đây cần hết sức cảnh giác.
Với các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong mưa rông.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết từ ngày 27 đến ngày 29.
Trời nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa.
Đến mưa to và rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Về đêm giảm xuống còn 20 hai mươi ba độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tiếp tục duy trì mưa rông với lượng khá.
Thậm chí có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Trong cơn dông có kèm các hiện tượng như lốc xoáy.
Rông sét và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày.
Chỉ dao động xung quanh ngưỡng 32 độ.
Thời tiết nhìn chung tương đối mát mẻ, dễ chịu.